Để chuẩn bị cho năm học mới 2019-2020, tỉnh Bắc Ninh đã bổ sung cơ sở vật chất, xây mới, cải tạo, sửa chữa.
Nâng cấp phòng học, phòng chức năng, đầu tư mua sắm trang thiết bị phục vụ dạy và học.
Năm 2019, tỉnh Bắc Ninh đầu tư hơn 430 tỷ đồng cho cơ sở vật chất để sửa chữa và xây mới 777 phòng học.
Trong đó bậc mầm non 388 phòng, bậc tiểu học 188 phòng và bậc trung học cơ sở 201 phòng đáp ứng nhu cầu dạy và học.
Chúng tôi sẽ tiếp tục tham mưu với cấp ủy, chính quyền để sửa chữa, cải tạo, xây mới phòng học đáp ứng được yêu cầu của các cơ sở giáo dục.
Và nâng cao chất lượng trường chuẩn quốc gia của các cấp học và đồng thời phối hợp với Ủy ban cấp huyện để chỉ đạo các địa phương.
Xây dựng phòng học kiên cố, xóa phòng học cấp 4 và xây dựng trường đạt chuẩn quốc gia.
Phấn đấu hoàn thành mục tiêu nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ.
Đến nay, tỷ lệ phòng học kiên cố trên địa bàn tỉnh đứng đầu cả nước đạt 99,1.
Cùng với đó, ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Bắc Ninh tăng cường mua sắm trang thiết bị dạy học.
Đặc biệt là thiết bị dạy học ngoại ngữ, tin học và các hoạt động trải nghiệm để các học sinh đạt được kết quả tốt hơn trong năm học mới.